Tại Điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh, thuộc khu di tích lịch sử đặc biệt quốc gia Đền Hùng.
Tỉnh Phú Thọ đã tổ chức trọng thể lễ dâng hương tưởng niệm các vua hùng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự lễ dâng hương.
Cùng dự còn có lãnh đạo các ban bộ ngành tỉnh Phú Thọ và đông đảo du khách thập phương.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn dâng hương khởi hành từ sân trung tâm lễ hội đền Hùng.
Qua nghi môn, đền hạ, đền trung lên đền thượng.
Đi đầu là đội tiêu binh rước cờ Tổ quốc, cờ hội đền Hùng và vòng hoa mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các vua Hùng đã có công dựng nước.
Trước anh linh các vua Hùng, thay mặt ban tổ chức và đồng bào cả nước.
Đồng chí Bùi Văn Quang, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Chủ lễ giỗ tổ Hùng Vương năm Kỷ Hợi 2000.
Đọc chúc văn khẳng định ý nghĩa to lớn của ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Ca ngợi, khắc ghi công đức cha rồng mẹ tiên, công lao trời biển của các vua Hùng.
Ca ngợi tinh thần quật khởi, kiên cường của các bậc tiền nhân.
Đã không tiếc xương máu đánh đuổi giặc ngoại xâm.
Gìn giữ đất nước và tinh thần anh dũng của toàn quân, toàn dân.
Trong các cuộc kháng chiến giành độc lập, tự do của Tổ quốc.
Đồng thời kính cáo trước anh linh các bậc tiền nhân về những thành tựu to lớn.
Mà đất nước đạt được trong công cuộc đổi mới, hội nhập quốc tế.
Khẳng định lớp lớp thế hệ con cháu Lạc Hồng sẽ luôn đoàn kết một lòng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Vượt qua khó khăn thách thức, nắm bắt thời cơ vận hội.
Phát huy truyền thống chí nhân đại nghĩa, tinh thần sáng tạo thông minh.
Ra sức thi đua học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Bác Hồ.
Hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Quyết tâm xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Góp phần vì hòa bình hữu nghị trong khu vực và trên thế giới.